Cũng trong sáng ngày 28 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Quỹ Thương Trẻ Thơ đã tổ chức trao quà Tết cho 115 trẻ mồ côi do Covid-19.
Quỹ Thương Trẻ Thơ, Hội Bất động sản Du lịch Việt Nam phối hợp cùng Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ các quận 4, quận 7, quận 8, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh và thành phố Thủ Đức.
Đã tổ chức trao quà Tết cho 115 trẻ mồ côi do Covid-19.
Mỗi phần quà bao gồm 1 triệu đồng tiền mặt và quà Tết. Tổng kinh phí cho chương trình là hơn 300 triệu đồng. Từ khi mẹ con mất thì các địa phương thì cũng hàng tháng cũng có hỗ trợ để giúp tiền học, tiền này tiền kia. Tôi ở đây con rất là vui và cũng rất là xúc động khi được tài trợ để lấy số tiền đó gửi về cho ba, phụ giúp gia đình. Con sẽ có quyết tâm là học thật giỏi để cô chú không phụ lòng vì đã giúp đỡ con. Có nhiều hoàn cảnh của các em thấy rất là thương.

mỗi phần quà bao gồm một triệu đồng